Vụ Thị trường châu Á châu Phi Bộ Công Thương vừa cho biết, tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã thông báo áp dụng một số biện pháp tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong hoạt động giao thương của nước này.
Tỉnh Vân Nam, Trung Quốc có chung đường biên giới với các tỉnh Lào Cai, Điện Biên, Lai Châu và Hà Giang của nước ta.
Việc xuất nhập khẩu hàng hóa hiện nay của hai nước đang bước vào thời điểm chuyển mùa tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh.
Vì vậy, các đơn vị doanh nghiệp cần lưu ý. Các phương tiện chuyên chở hàng hóa và người điều khiển phương tiện phải đăng ký với cơ quan chức năng trước 3 ngày.
Người điều khiển phương tiện xuất nhập cảnh phải xét nghiệm acid nucleic 3 ngày một lần, kéo dài thời gian thông quan hàng hóa, căn cứ vào số lượng hàng hóa tại cửa khẩu.
Trước mắt, biện pháp trên sẽ được áp dụng cho các phương tiện, người điều khiển và hàng hóa của Trung Quốc.
Tuy nhiên, không loại trừ khả năng phía nước bạn có thể đề nghị Việt Nam áp dụng các biện pháp tương tự.